Dịch tả lợn châu Phi xuất hiện trên địa bàn tỉnh Yên Bái từ đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Và đến thời điểm hiện tại thì 111 xã phường thị trấn đã mắc dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó có 18 xã qua 30 ngày tái phát lại thêm lợn mắc bệnh.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân nhập thêm lợn giống không rõ nguồn gốc về nuôi.
Việc kiểm soát người bán thịt lợn rong từ địa phương khác đến còn nhiều khó khăn.
Vận chuyển lợn, thịt lợn ở vùng dịch ra ngoài vẫn xảy ra hoặc sử dụng chế phẩm thừa để làm thức ăn khi chưa qua xử lý nhiệt.
Việc tái phát thêm dịch tả lợn châu Phi khiến chính quyền địa phương gặp nhiều khó khăn trong công tác phòng chống dịch.
Bởi ngoài theo dõi ổ dịch cũ còn phải tập trung lực lượng khống chế ổ dịch mới.
Các địa phương cần tăng cường hơn nữa công tác chỉ đạo, quản lý chặt chẽ việc vận chuyển, giết mổ.
Người chăn nuôi cần thực hiện theo khuyến cáo của các cơ quan chức năng, không nóng vội tái đàn.
Tuyệt đối không sử dụng thực phẩm thừa để chăn nuôi lợn khi chưa qua xử lý nhiệt.